Trong khí thế ra quân đầy phấn khởi, đồng bào người Mông tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đang nô nước thu hoạch vụ dứa đầu tiên của năm mới.
Mặc dù giá dứa thời điểm này thấp hơn so với mọi năm, nhưng cũng mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho đồng bào nơi đây.
Với 550 hectare dứa cho thu hoạch, sản lượng ước đạt 12.500 tấn.
Tạo thu nhập từ dứa cho nhiều hộ gia đình đạt từ 100 đến 200 triệu đồng trên một năm.
Cây dứa được người dân tận dụng trồng tập trung tại các thôn có địa hình đồi dốc.
Sau nhiều năm, đến nay cây dứa đang là cây chủ lực cùng với cây chuối trong công tác xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế ở địa phương.
Mặc dù thời điểm hiện tại giá dứa đang ở mức 3.000 đồng một kg, thấp hơn mọi năm khoảng 1.000 đồng, nhưng người dân vẫn có lãi.
Thu nhập từ dứa sẽ tạo điều kiện cho người dân bản Lầu có vốn để đầu tư gieo trồng các vụ sau trong năm.
Theo cơ quan chức năng, để bảo đảm đầu ra cho người dân.
Tỉnh Lào Cai đã quảng bá, kêu gọi và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước thu mua, đảm nhận bao tiêu toàn bộ sản phẩm cho người dân.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần phải trồng dứa theo quy hoạch, tránh trồng ồ ạt, khiến cung vượt cầu, gây thiệt hại cho người dân.